Được sự quan tâm, giúp đỡ của các cấp ủy, chính quyền, cuộc sống của bà con vùng cao Hà Giang đã thay đổi đáng kể.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở nên sinh hoạt và đi lại của bà con vô cùng khó khăn.
Vì vậy, việc gieo con chữ ở các bản vùng cao nơi đây vẫn còn nhiều hạn chế.
Pờ Trừ Lủng thuộc xã Ngam La, huyện Yên Minh là một trong những thôn khó khăn nhất của tỉnh Hà Giang.
Hiện toàn bản có 63 học sinh trong lứa tuổi mẫu giáo cho tới lớp 2, học ở hai điểm trường.
Đặt ở hai tổ dân cư của bản.
Tổ 1 có một lớp tiểu học gồm 10 học sinh lớp 1 và lớp 2.
Tổ 2 có điểm trường liên cấp gồm một lớp tiểu học với 11 học sinh lớp 1 và 2.
Số còn lại là hai lớp mầm non có tổng số 42 học sinh. Cô giáo ở điểm trường có cả mầm non tiểu học ở trong điểm này, cô là liên tục là thực hiện theo cái sự chỉ đạo của nhà trường cũng như.
Cấp trên thực hiện đến điểm trường để dạy các con em đồng bào dân tộc ở trong điểm trường là từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần mới về nhà.
Cô đấy cũng không ngại khó, ngại khổ, vượt qua mọi thách thức để thực hiện đúng cái trọng trách là trồng người.
Khó khăn lớn nhất của thôn là đường giao thông và nước sinh hoạt.
Người dân và giáo viên ở đây chỉ có cách di chuyển duy nhất là đi bộ.
Ngoài ra thì nước sạch cũng là vấn đề vô cùng nan giải.
Nguồn nước sinh hoạt chính tại đây hoàn toàn là nước mưa.
Được sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh là niềm mơ ước thường trực nhiều năm nay của người dân Pờ Chừ Lủng.
Giáo viên ở đây, ngoài truyền đạt kiến thức cho các học sinh.
Thì những lúc rảnh rỗi, các thầy cô đã chủ động tới nhà bí thư tri bộ.
Đến với các hộ dân để thăm hỏi, trò chuyện, tìm hiểu về ngôn ngữ.
Về cuộc sống và phong tục tập quán của bà con dân bản.
Đó cũng là cách để bà con thêm tin tưởng gửi con em mình tới lớp, tới trường.
Ba đứa con của tôi mong muốn về biết về cái chữ, học về cái chữ cái.
Biết về cái chữ cái sau này đi lại thì nói về cái vấn đề xã hội.
Nói mang được cái tiếng thì đi lại, đi vào xã hội thì cũng biết ăn hỏi.
Ăn hỏi, biết làm việc gì cũng dễ.
Bằng tâm huyết với nghề và lòng yêu thương con trẻ.
Những thầy giáo cô giáo cắm bản đã góp phần không nhỏ trong việc nâng cao chất lượng giáo dục vùng cao.
Duy trì củng cố chất lượng phổ cập giáo dục theo hướng bền vững.
Hy vọng rằng với sự chung tay giúp đỡ của toàn xã hội.
Sẽ tiếp thêm niềm tin, nghị lực và chắp cánh ước mơ xây dựng tương lai của các em học sinh nơi địa đầu Tổ quốc.